Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Huỳnh Hữu Tường.
Trú tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vụ án này đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an Đồng Nai đã khởi tố, bắt giam 23 bị can liên quan đến công ty Lộc Phúc.
Có trụ sở tại số 34 Tiền Giang, phường 2, quận Tân Bình, tp Hcm để điều tra.
Công an tỉnh Đồng Nai xác định Huỳnh Hữu Tường là chủ mưu, cầm đầu việc tổ chức lừa đảo khách hàng mua bán bất động sản.
Tường điều hành mọi hoạt động của công ty Lộc Phúc, nhưng để né tránh trách nhiệm và đối phó với cơ quan chức năng.
Nên thuê Nguyễn Văn An làm tổng giám đốc.
Đến nay đã có khoảng 80 khách hàng là nạn nhân của công ty này với số tiền giao dịch lên đến gần 100 tỷ đồng.
Liên quan đến việc hàng ngàn xe máy bị bỏ lại ở các bến xe, sân bay.
Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh đã có yêu cầu công an các địa phương cần khẩn trương phối hợp xác minh giải quyết.
Đặc biệt là các xe tăng vật trong các vụ án.
Đối với các xe khác không trong trường hợp xe tăng vật vụ án, nhà xe có thể giải quyết theo quy định của Bộ luật dân sự.
Đồng thời các chủ bãi xe, nhà xe có thể trao đổi, bàn giao về cơ quan công an để làm thủ tục giám định, xác minh, tìm kiếm, đăng báo.
Và tịch thu sung ngân sách nhà nước đối với tài sản vô.
các xe có thể giải quyết theo quy định của bộ luật dân sự
Giá giữ xe hai bánh tại bến xe là 300.000 đồng một tháng, tương đương với 10 ngày đêm.
Giá giữ xe tại nhà xe tại sân bay tính theo giờ là giá khoảng 800.000 một tháng.
Bên cạnh lo ngại phí giữ xe cao, sau nhiều ngày không lấy nên chủ xe bỏ lại do xe giá trị còn thấp hơn phí gửi xe.
Thì trong số này không loại trừ rơi vào các trường hợp các đối tượng trộm cướp sau khi gây án đem tới đây gửi.
Nhưng sau đó không thể lấy ra để đem đi tiêu thụ được.
Thưa quý vị, 8 bệnh nhi trong số 26 nạn nhân vụ cháy chung cư mini tại phường Khương Đình.
Đang được điều trị tại Bệnh viện Bạch Mai, đang hồi phục tốt.
Sau khi được cấp cứu khẩn cấp tại trung tâm cấp cứu A9 bệnh viện Bạch Mai.
Hơn 20 nạn nhân trong vụ cháy trung cư mini tại phường Khương Đình, Thanh Xuân, Hà Nội.
Đã được chuyển về 7 đơn vị của bệnh viện để tiếp tục điều trị.
Các bệnh nhân đang được theo dõi diễn biến về đa chấn thương, hôn mê do ngạt khói.
Tổn thương tim phổi, tổn thương não.